Vừa qua, Australia lần đầu tiên ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm nCoV một ngày.
Ca tử vong cũng ở mức cao nhất từ sau đỉnh dịch Delta năm ngoái.
Giới chức Australia hôm nay thông báo ghi nhận 116.025 ca nhiễm nCoV mới.
Vượt qua mức đỉnh hơn 78.000 ca trước đó một ngày.
Năm trường hợp trong số này đã được phát hiện tại bang Victoria.
Đông dân nhất cả nước, nơi sắp tổ chức giải quần vợt Australia mở rộng.
Australia cũng báo cáo thêm 25 ca tử vong do Covid-19.
Con số cao nhất kể từ sau mức đỉnh được báo cáo vào hồi tháng 10 năm 2021.
Khi nước này trải qua làn sóng do biến chủng Delta.
Nhiều quan chức Australia kêu gọi từ bỏ chiến lược phong tỏa chặt chẽ.
Khi hơn 90% dân số trên 16 tuổi đã tiêm vaccine đầy đủ.
Tuy nhiên, lãnh đạo các bang đã tái áp đặt nhiều hạn chế trong bối cảnh.
Số ca nhiễm mới bùng phát chủ yếu liên quan tới biến chủng Omicron.
Nhiều bang yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc và đình chỉ các cuộc phẫu thuật lựa chọn không gấp gáp.
Bang New South Wales vào hôm qua cũng tái thực thi lệnh cấm khiêu vũ và uống rượu khi đứng trong các quán bar.
Trong bối cảnh số ca Covid-19 tăng vọt, sự xuất hiện của Novak Djokovic.
Tay vợt số 1 thế giới cũng gây ra nhiều tranh cãi khi anh thông báo trên Twitter rằng.
Mình được nhập cảnh vào Australia.
Mà không cần tiêm phòng hay cách ly 14 ngày.
Trong bối cảnh số ca Covid-19 tăng vọt, sự xuất hiện của Novak Djokovic.
Tay vợt số 1 thế giới cũng gây nhiều tranh cãi khi anh thông báo trên Twitter rằng.
Mình được nhập cảnh vào Australia.
Mà không cần tiêm phòng hay cách ly 14 ngày.
Với quốc gia say mê môn quần vợt, nhưng cũng coi chủ nghĩa quân bình là nguyên tắc thiêng liêng.
Việc quyết định miễn trừ tiêm chủng cho Djokovic.
Người được cho là không ủng hộ vaccine, bị chỉ trích như cái tát vào mặt gần 20 triệu người.
Đã tiêm đủ liều vaccine.
Australia là một trong những nước chống Covid-19 thành công nhất trên thế giới.
Nhưng cũng phải trả giá đắt khi người dân sống trong cảnh phong tỏa suốt nhiều tháng.
Biên giới quốc tế bị đóng cửa, số ít người nhập cảnh phải tuân thủ quy định cách ly nghiêm ngặt.
Và đắt đỏ trong 2 tuần.
Hoạt động đi lại giữa các bang cũng bị cấm suốt thời gian dài.
Australia chỉ bắt đầu mở lại biên giới từ cuối năm ngoái.
Theo dự báo của Pfizer, vào năm 2025.
Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu trên toàn cầu.
Reuters dẫn lời Dolsten nói.
Khi nào và chính xác điều này xảy ra như thế nào sẽ phụ thuộc vào diễn biến của dịch bệnh.
Mức độ hiệu quả của việc triển khai vaccine và phương pháp điều trị.
Cũng như phân phối công bằng vaccine cho những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Sự xuất hiện của các biến thể mới cũng có thể ảnh hưởng đến cách mà đại dịch tiếp tục diễn ra.
Pfizer đã phát triển vaccine COVID-19 với BioNTech SA của Đức.
Và đang kỳ vọng sẽ đạt doanh thu 31 tỷ USD trong năm tới.
Với kế hoạch sản xuất 4 tỷ liều.
Dự báo của Pfizer được đưa ra sau khi xuất hiện của biến thể Omicron vào tháng trước.
Omicron có hơn 50 đột biến so với phiên bản gốc của virus.
Làm giảm hiệu quả của hai liều vaccine và thúc đẩy nỗi sợ hãi lây lan nhanh chóng trên toàn cầu.
Trước khi xuất hiện biến thể Omicron.
Cố vấn y tế Nhà Trắng tiến sĩ Anthony Fauci dự báo đại dịch sẽ kết thúc vào năm 2022 tại Mỹ.
Pfizer và BioNTech cũng đang phát triển một phiên bản vaccine điều chỉnh để chống lại biến thể Omicron.
Mặc dù chưa quyết định liệu nó có cần thiết hay không.
Họ dự kiến sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine cập nhật này vào tháng Giêng.
Biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao.
Đã được phát hiện ở hơn 77 quốc gia và đã lây lan tới khoảng 1/3 các bang của Mỹ.
Vaccine có hiệu quả khoảng 95% trong thử nghiệm lâm sàng dành cho người lớn.
Nhưng Pfizer nói rằng khả năng miễn dịch suy giảm sau vài tháng kể từ liều thứ hai.
Dữ liệu ban đầu cho thấy có thể cần 3 liều tiêm để bảo vệ khỏi biến thể Omicron.
Còn tại Australia.
Số ca mắc COVID-19 trong ngày tại quốc gia này được ghi nhận cao kỷ lục.
Tuy nhiên, điều đó không gây áp lực lên các bệnh viện tại quốc gia này.
Australia báo cáo số ca mắc COVID-19 mới cao kỷ lục vào ngày 18 tháng 12.
Với sự bùng phát ngày càng tăng ở hai bang đông dân nhất.
Tuy nhiên, Thủ tướng Scott Morrison tiếp tục giảm thiểu rủi ro bùng phát đại dịch tại nước này.
Channel News Asia đưa tin.
Bang New South Wales báo cáo 2.482 ca nhiễm mới.
Và bang Queensland báo cáo 31 trường hợp mắc COVID-19 mới vào ngày 18 tháng 12.
Đây là ngày thứ ba ghi nhận mức ca nhiễm cao tại Australia.
Trước đó một ngày, số ca nhiễm của Australia là 3.820 ca nhiễm mới trong ngày.
Thủ tướng Morrison nhắc lại vào ngày 18 tháng 12 rằng.
Trọng tâm nên tập trung vào các trường hợp nhập viện và cần chăm sóc đặc biệt.
Sử dụng máy thở hơn là số trường hợp dương tính nhẹ.
Cho đến nay, ông cho biết số ca tăng cao ở New South Wales.
Không tạo ra áp lực lên các bệnh viện.
Nơi chỉ có 26 người cần được chăm sóc đặc biệt.
Khách du lịch đến nước này vẫn cần phải làm xét nghiệm PCR trong vòng 24 giờ sau khi đến.
Nhưng chỉ cần cách ly cho đến khi họ nhận được kết quả xét nghiệm âm tính.
Australia đã đóng cửa biên giới ngay sau khi đại dịch xảy ra vào năm 2020.
Điều này khiến các trường hợp COVID-19 giảm so với các quốc gia giàu có khác.
Cả nước đến nay đã ghi nhận khoảng 239 trường hợp mắc và khoảng 2.130 trường hợp tử vong.
Kịch bản tương tự cũng đã xảy ra tại New York, Mỹ. Mới đây, thành phố New York, Mỹ báo cáo số ca mắc COVID-19 trong ngày.
Cao kỷ lục kể từ khi đại dịch bắt đầu. Các quan chức New York đã báo cáo 21.027 trường hợp nhiễm COVID-19 mới vào ngày 17 tháng 12.
Nâng tổng số ca nhiễm trong một ngày tại đây lên cao nhất kể từ những ngày đầu tiên của đại dịch.
Khi việc xét nghiệm chưa phổ biến như hiện nay, tờ New York Times đưa tin.
Dữ liệu được công bố phản ánh kết quả cuộc điều tra vào ngày 16 tháng 12, cho thấy sự thay đổi mạnh mẽ.
Về sự hiện diện của virus ở New York.
Trong nhiều tuần, số lượng ca nhiễm đã tăng đều đặn, chủ yếu là do sự gia tăng của biến thể Delta.
Nhưng các nhà dịch tễ học cho biết sự gia tăng đột biến trong những ngày gần đây là do biến thể Omicron lây lan nhanh chóng.
Tiến sĩ Wafaa El-Sadr, giáo sư dịch tễ học tại Đại học Columbia, nói rằng hiện tại.
Biến thể Omicron dường như đang lây nhiễm cho nhiều người ở New York hơn các vùng khác của đất nước.
Tình trạng này khiến tôi nhớ đến tháng 3 năm 2020, chúng tôi đang ở giữa làn sóng lây nhiễm Omicron đầu tiên.
Ở quốc gia này.
Và tương tự như lần trước ở New York.
Về cơ bản, chúng tôi sẽ là nơi thử nghiệm cho tác động của biến thể mới.
Ở thành phố New York, nhà hát Radio City Music Hall thông báo hủy toàn bộ các buổi biểu diễn còn lại.
Trong loạt sự kiện thường niên Christmas Spectacular do thách thức ngày càng tăng từ đại dịch.
Sau khi tổ chức hơn 100 buổi diễn trong 7 tuần qua.
Các nghiên cứu ban đầu đánh giá Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn và dễ dàng né tránh hệ miễn dịch hơn.
So với những biến chủng trước. Giới chức.
Y tế nhiều nước cảnh báo nó có thể trở thành chủng trội toàn cầu.
Sau khi lây lan mạnh ở những nước như Anh và Nam Phi, gây nguy cơ quá tải cho hệ thống bệnh viện.
Vừa chật vật kiềm chế đợt bùng phát do biến chủng Delta hồi mùa hè.
Tiến sĩ Tom Frieden, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh Mỹ CDC.
Viết trên Twitter hôm qua: "Hãy tiêm liều tăng cường ngay.
Làn sóng thủy triều Omicron có thể sẽ quét qua bệnh viện gần các bạn bất cứ lúc nào.
Dữ liệu sơ bộ tại Nam Phi cho thấy Omicron gây triệu chứng.
Nhẹ hơn Delta, biến chủng đứng sau những làn sóng lây nhiễm hiện nay.
Ngoài ra, tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ.
Cho biết Omicron sẽ trở thành biến thể thống trị tại Mỹ trong vài tuần tới.
Dù Delta vẫn lan rộng tại Mỹ, nhưng Omicron đang gia tăng nhanh chóng.
Và sẽ trở thành biến thể thống trị ở Mỹ, cũng như ở nhiều nước khác trong những tuần tới.
Bà Walensky cho biết.
Chúng tôi đang chứng kiến những ca mắc biến thể Omicron ở những người đã tiêm đầy đủ và tiêm tăng cường.
Và chúng tôi tin những ca này không có triệu chứng hoặc bệnh nhẹ nhờ có vaccine bảo vệ, Giám đốc CDC nói thêm.
Cùng ngày, tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ.
Cho biết sự gia tăng số ca mắc biến thể Omicron trong thời gian tới là điều không thể tránh khỏi.